Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, hôm nay, ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Toàn quốc đã xảy ra 29 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm 25 người thiệt mạng và 16 người bị thương.
Đặc biệt có một vụ tai nạn nghiêm trọng giữa xe ô tô con và mô tô làm hai người thiệt mạng tại huyện Cái Bè, Tiền Giang.
Hôm nay, lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ trên toàn quốc đã kiểm tra, xử lý hơn 4.700 trường hợp vi phạm.
Xử phạt hành chính hơn 4 tỷ đồng, tạm giữ 29 ô tô, hơn 500 xe mô tô, tước gần 600 giấy phép lái xe các loại.
Lực lượng cảnh sát đường thủy đã kiểm tra xử lý hơn 300 trường hợp vi phạm, xử phạt hành chính 310 triệu đồng.